Sáng ngày 18 tháng 5 tại thành phố Hải Phòng đã tổ chức hội nghị biểu dương người lao động sáng tạo.
Lao động giỏi tiêu biểu năm 2018 và tổng kết hội thi sáng tạo kỹ thuật công nhân lao động thành phố lần thứ nhất.
Năm 2018, công nhân viên chức lao động thành phố Hải Phòng đã đóng góp gần 9.700 đề tài sáng kiến.
Với giá trị làm lợi hơn 250 tỷ đồng và các lợi ích xã hội khác, trong đó 68 đề tài giải pháp sáng kiến.
Được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng bằng lao động sáng tạo, làm lợi hơn 113 tỷ đồng cho cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Thời gian tới, các cấp công đoàn thành phố, các địa phương, đơn vị, doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua.
Trong công nhân viên chức lao động, nhất là phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo, trở thành mũi nhọn đột phá.
Là phong trào xung kích thu hút đông đảo công nhân viên chức lao động tham gia, khơi dậy mạnh mẽ hơn nữa tinh thần thi đua yêu nước.
Tính năng động, sáng tạo, ý chí vượt khó trong lao động sản xuất của công nhân viên chức lao động.